Giật sợi dây chuyền 4,8 chỉ vàng 18K của một người dân rồi tẩu thoát.
Lực lượng công an huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre đã nhanh chóng vào cuộc và bắt giữ được đối tượng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thanh Bình, chú xã Tân Thủy, huyện Ba Chi.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã gây ra vụ cướp giật trên.
Đồng thời trước đó đã gây ra 4 vụ cướp giật tài sản khác của người đi đường trên địa bàn huyện.
Với tổng tài sản cướp giật được là trên 20 chỉ vàng.
Còn tại Long An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An vừa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Triệt phá ổ nhóm tội phạm thực hiện gần 40 vụ cướp giật trên địa bàn nhiều tỉnh.
Từ cuối năm 2015 đến nay, trên địa bàn các huyện Bến Lức, Châu Thành, Thủ Thừa.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An, liên tiếp xảy ra hàng chục vụ cướp giật tài sản vào ban ngày.
Chúng thường có thủ đoạn phổ biến là lưu thông trên đường.
Tìm những người đi xe máy, xe đạp.
hoặc đi bộ để.
Sơ hở tài sản như túi xách, điện thoại di động.
Thì chúng ra tay cướp giật tài sản.
Quá trình thực hiện, các đối tượng phân công nhiệm vụ.
Người lái xe, người trực tiếp giật tài sản, người chạy theo sau cảnh giới cản địa.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự, Công an tỉnh Long An đã xác lập chuyên án.
Tập trung khám phá và bắt giữ được hai đối tượng là Lê Trường An, tỉnh Hậu Giang.
Và Lữ Văn Nhiêu, tỉnh Sóc Trăng, khi đang thực hiện hành vi cướp giật túi xách.
Của ông Lê Văn Suy và bà Lê Thị Kim Cường.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại nhà trọ trên địa bàn tp hcm.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã cùng Lê Quốc Bảo.
Chú tỉnh Trà Vinh sử dụng xe mô tô thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tại các địa bàn tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Thậm chí xe máy các đối tượng sử dụng để cướp giật cũng do trộm cắp mà có.
Nhiều tài sản sau khi thu giữ của đối tượng đã được trả lại cho người bị hại. Có hai thằng thanh niên đó cầm vô giật cái giỏ này, đây nắm ngay cái hông này, nó nắm nó giật. Chạy cũng không có ngờ gác cái giỏ này nè, gác lên ngang vậy tính giấy tờ không, gác lúc cũng không hay nữa. Cái chuyện chạy trờ lên tới trước cái cầm cái thằng cầm.
Hiện công an Long An đang truy bắt các đối tượng có liên quan.
Khám phá thành công chuyên án trên là chiến công của lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Được đông đảo nhân dân biểu dương khen ngợi.
Mới đây, Công an tỉnh Nghệ An đã trao tặng giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh.
cho hai quần chúng dũng cảm đuổi bắt đầu
Cảm đuổi bắt cướp ở phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa.
Tháng 4 năm 2016, anh Đặng Anh Dũng cùng anh Trương Công Vinh.
Trú tại khối Tân Sơn, phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa.
Đã nghe thấy tiếng chi hô của một người phụ nữ đi đường về một đối tượng đã cướp giật chiếc ví của chị.
Ngay lập tức, anh Vinh và anh Dũng đã nhanh chóng lấy xe máy truy đuổi theo đối tượng.
Theo được khoảng 2 km đến phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa.
Thì đuổi kịp và bắt giữ được đối tượng cướp giật.
Sau đó hai anh đã bàn giao đối tượng này cho cơ quan công an thị xã Thái Hòa để giải quyết.
Với tinh thần dũng cảm trên, hai anh đã được Công an tỉnh Nghệ An tặng giấy khen.
Về thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Trà Vinh.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc ấp Mỹ Hiệp A, xã Đức Mỹ, huyện Càm Lăng.
Đã phát hiện và bắt quả tang ba tàu đang khai thác cát trái phép.
Các trường hợp vi phạm gồm có Nguyễn Văn Hùng, Huỳnh Văn Chống và Nguyễn Văn Sơn.
Cùng chú huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện 3 trường hợp này.
Đều sử dụng phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký.
Tại cơ quan công an, các chủ phương tiện đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Và cam kết sẽ khắc phục.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh.
Đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính với mức là 13 triệu 100 nghìn đồng.
Đối với mỗi chủ phương tiện.
Thưa quý vị, tình trạng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để làm thuê.
Vẫn diễn ra, đặc biệt ở các địa phương giáp danh với tuyến biên giới.
Tại Yên Bái thì vấn đề này có chiều hướng diễn biến phức tạp trong những năm gần đây.
Người lao động nghèo do hiểu biết hạn chế đã tin theo lời của các đối tượng môi giới.
Về viễn cảnh một công việc tốt với mức thu nhập cao.
Vâng, và điều đáng nói ở đây là toàn bộ.
Số lao động này đều hoạt động chui và trái pháp luật tại Trung Quốc.
Do đó thì những rủi ro khó lường luôn rình rập người lao động.
Và những thực tế về cuộc sống bên kia biên giới trong phóng sự sau đây.
Sẽ là lời cảnh báo về giấc mơ đổi đời bằng con đường xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để làm thuê.
Tin vào lời hứa về công việc không vất vả với mức lương cao 7 8 triệu đồng một tháng.
Của một đối tượng môi giới.
Bà Tăng Thị Vương ở xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Và 6 người khác đã rủ nhau đi xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc để làm thuê.
Tại đây, trái ngược với những gì bà Tăng và mọi người cùng đi nghĩ.
Họ phải lao động cực nhọc, thời gian làm việc nhiều.
Từ 7 giờ sáng đến 22 giờ 30 phút đêm.
Với mức lương từ 1 đến 3 triệu đồng.
Điều kiện ăn ở khó khăn, thiếu thốn.
Làm 3 tháng thì 2 tháng không được trả lương.
Do quá vất vả, bà Tăng và những người đi cùng.
Đã trốn ra ngoài để tìm đường về Việt Nam.
Ăn không đầy đủ, cơm thì không đủ, rau thịt.
Thà thì chẳng có.
Thì thức ăn không có ăn, không ăn được.
Thì chúng tôi không chịu được.
Thì tiền thì giả cho không đủ này.
Làm thì mỗi ngày tăng ca thì làm nhiều tiếng quá.
Chúng tôi cũng không chịu được này.
Làm thì nặng nhọc này.
Thế là già không chịu được thì rủ nhau trốn đi ra ngoài.
Không bảo không làm cái công ty này nữa.
Trốn đi ra ngoài tìm đường về thì không biết nói.
Không biết hỏi ai.
Thế là chúng tôi cứ nấu ở đây thôi.
Hết ngày đến tối thì thấy công an về.
Bắt chúng tôi.
Cho chúng tôi vào đồn nhốt một ngày.
Do đời sống kinh tế khó khăn.
Nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Nên dễ bị các đối tượng môi giới lợi dụng.
Rủ dê đưa sang Trung Quốc bất hợp pháp.
Chỉ tính riêng từ năm 2015 đến nay.
Đã có hàng nghìn trường hợp xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong đó tập trung chủ yếu ở các huyện Văn Chấn, Văn Yên và Yên Bình.
Các trường hợp xuất cảnh trái phép.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số như Giao, Tày, Cao Lan.
Các đối tượng vào địa phương.
Hầu như là không qua chính quyền địa phương.
Các đối tượng đó thì lén lút vào các vùng sâu.
Vùng xa của các đồng bào dân tộc.
Trực tiếp là vận động trực tiếp tại hộ gia đình.
Các hộ đi thì cũng không thông qua chính quyền địa phương cả.
Thì coi như xuất cảnh là cũng đi làm thôi.
Cứ rủ đi là đi thôi.
Có thể là hôm nay đến gặp phát là cảm thấy và ưng thuận.
Phát là hôm sau có thể là cũng đi luôn.
Nên cũng gặp rất khó khăn cho các anh em quản lý ở địa phương.
Trên thực tế.
Các trường hợp xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Gặp rất nhiều rủi ro vì không biết tiếng Trung Quốc.
Chủ yếu là lao động tự do.
Lao động chui.
Nên không được cơ quan chức năng của Trung Quốc bảo hộ.
Một số trường hợp còn bị ngược đãi.
Bị ép làm gái mại dâm.
Bị lừa bán vào các đường dây buôn người.
Với nhiều mục đích khác nhau.
Không còn cơ hội để trở về quê hương.
Trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Đã tăng cường công tác phối hợp với các ngành.
Đoàn thể cơ sở của huyện.
Phòng ngừa, ngăn chặn và hạn chế.
Tình trạng xuất cảnh trái phép.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần cho nhân dân.
Trọng tâm là hướng nghiệp.
Dạy nghề, tạo việc làm.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Của nhân dân, làm tốt công tác.
Quản lý nhân hộ khẩu.
Tạm trú tạm vắng trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện ngay từ.
Cơ sở những trường hợp vắng mặt tại địa phương.
Không rõ lý do.
Nghi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Lập danh sách theo dõi.
Để có biện pháp xử lý.
Một bộ phận người dân.
Vẫn ảo tưởng đi tìm cơ hội đổi đời.
Làm giàu bằng con đường xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc. Thế nhưng thực tế.
Cuộc sống bên kia biên giới lại trái ngược.
Với những gì họ nghĩ.
Trong câu chuyện xuất cảnh trái phép.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp địa phương.
Các lực lượng chức năng thì người dân.
Cũng cần phải nâng cao nhận thức pháp luật.
Để không trở thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo.
Vào rạng sáng hôm qua, Cục Cảnh sát Môi trường.
Phối hợp với cùng đội quản lý thị trường số 4.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã phát hiện và bắt giữ một xe tải.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn nguyên liệu.
Thuốc bắc có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Tập kết về địa bàn thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Điều đáng lưu ý là tổng trọng lượng lô hàng.
Bị bắt giữ lên tới 6 tấn.
Vào thời điểm trên.
Tại đoạn đường Minh Khai dưới chân cầu Vĩnh Tuy.
Tổ công tác liên ngành phát hiện.
Xe tải biển kiểm soát 29C.
Lưu thông từ Lạng Sơn về Hà Nội.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Ở trên xe tải chở hơn 100 bao tải lớn.
Bên trong có chứa các loại nguyên liệu.
Thuốc bắc như ngọc trúc, đại hoàng.
Đỗ Trọng, Tam Thất.
Đây là những dược liệu được sử dụng.
Trong điều trị Đông y.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau đó cơ quan chức năng đã làm việc với chủ lô hàng.
Là Bùi Minh Đức, sinh năm 1981.
Chú huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Theo khai nhận ban đầu của chủ hàng.
Tổng trọng lượng hàng trên xe tải là 6 tấn.
Nguyên liệu thuốc bắc mua từ Trung Quốc.
Với giá 5.000 đồng một cân.
Sau đó thuê vận chuyển về Hà Nội để bán lại kiếm lời.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản.
Thu giữ toàn bộ số hàng và xử lý theo quy định.
Của pháp luật.
Anh Vũ này, từ thông tin vừa rồi thì tôi đang lo lắng là.
Với số lượng 6 tấn thuốc bắc này.
Nếu tiêu thụ chót lọt thì không biết rằng.
Sẽ có thể xảy ra những hậu quả gì?
Đối với người tiêu dùng?
Vâng, đúng như vậy. Và nếu như các cơ quan chức năng.
Lơ là trong công tác kiểm tra xử lý.
Thì sẽ khiến cho người tiêu dùng phải gánh chịu hậu quả.
Như là vụ việc ngộ độc thực phẩm.
Tại bếp ăn tập thể chung của ba công ty.
Gồm có Lee Seng, Sinren và Sung Chu.
Tại khu công nghiệp Minh Hưng.
Ở Hàn Quốc.
Huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Thì hàng trăm công nhân ngộ độc và phải nhập viện.
Điều trị có một phần nguyên nhân chính là.
Do công tác buông lỏng quản lý.
Trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ.
Ngộ độc thực phẩm này thì lãnh đạo Cục An toàn thực phẩm.
Đã trực tiếp kiểm tra và chỉ đạo xử lý.
Kết quả bước đầu ghi nhận.
Đơn vị cung cấp suất ăn gây ngộ độc.
Chưa có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
Về an toàn thực phẩm. Điều đó cho thấy.
Có dấu hiệu buông lỏng quản lý trong việc.
Đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Trước tình hình trên, Cục An toàn thực phẩm.
Đã có văn bản đề nghị.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh và giám đốc.
Sở Y tế tỉnh Bình Phước chỉ đạo tổ chức.
Khám, cấp cứu và điều trị kịp thời.
Cho số công nhân bị ngộ độc, đình chỉ.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống của.
Cơ sở gây ngộ độc thực phẩm, điều tra.
Xác định rõ nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm.
Truy xuất nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Nghi ngờ gây ra ngộ độc, triển khai.
Các biện pháp xử lý hiệu quả nhằm ngăn chặn.
Không để xảy ra thành dịch trên địa bàn.
Hiện tượng cá chết bất thường ở bờ biển.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Và gần đây nhất là bờ biển Thừa Thiên Huế.
Đang gây rất nhiều hoang mang lo lắng.
Cho ngư dân. Và những ngày này.
Người dân cả nước đều xót xa, chia sẻ.
Với ngư dân bốn tỉnh trên cũng như là hết.
Sức quan tâm đến diễn biến của công tác.
Tìm ra nguyên nhân của sự việc này.
Vâng, và với kinh nghiệm đi biển.
Nhiều năm nhưng đa số ngư dân.
Vẫn không thể lý giải được hiện tượng này.
Cùng với đó là nhiều hộ nuôi cá lồng.
Tại Thừa Thiên Huế cũng đang vô cùng e ngại.
Vì nguồn nước thông trực tiếp với biển.
Những ngày gần đây.
Các trang thông tin liên tiếp đưa hình ảnh.
Các loài cá chết và trôi giặt.
Vào bờ được người dân phát hiện ở.
Thừa Thiên Huế. Điểm đầu tiên.
Xuất hiện hiện tượng này là các xã ven biển.
Của huyện Phú Lộc như Vinh Mỹ.
Nay đã lan đến xã Vinh Hiền.
Các hộ nuôi cá lồng trong đầm tại đây.
Cũng cho biết đã xuất hiện nhiều hiện tượng lạ.
Như hộ ông Nguyễn Túy.
Hai lồng cá vẩu 3 tháng tuổi của gia đình ông.
Cũng bị chết hơn phân nửa.
Khoảng 300 con. Nhưng gia đình ông.
Cũng như bao hộ dân khác tại đây.
Không thể tìm ra cách chữa.
Và bất lực khi nhìn đàn cá giống.
Nước thì chết, có chết.
những người dân đi biển
Lắm. Có.

Nào mà cá mà hơi.

Rừng quá trời, cá rừng mạnh.
Thả xuống đó.
Ăn uống rồi ngày sau cũng chết.
Tại cảng cá Thuận An.
Những ngư dân đi biển dài ngày cập bến.
Cũng cho biết thấy khá nhiều cá chết.
Nổi lên trên mặt biển.
Điều này gây cho họ sự hoang mang lo lắng.
Vì không biết tình trạng này sẽ kéo dài trong bao lâu.
Và liệu có lan rộng hay không?
điều này gây cho họ sự hoang mang lo lắng

Là từ đó từ Hà Tĩnh.

Nhưng mà mấy ngày hôm.

và liệu có lan rộng hay không

Ngoài ra đây là thời điểm giao mùa, tảo sinh trưởng nhanh, cùng với đó nhiệt độ cao giải phóng khí độc tích tụ ở đáy các lồng cá và gây thiếu hụt oxy cục bộ.
Trước mắt, người dân chỉ có biện pháp làm các máy sụp tại các lồng cá như thế này để cố vớt vát lại chút tài sản của mình.
Những hệ lụy từ hiện tượng cá chết hàng loạt, bất thường những ngày gần đây sẽ được truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục thông tin trong những bản tin sau.
Liên quan đến vụ việc thì chiều qua tại Hà Tĩnh, trong buổi làm việc với các địa phương xảy ra tình trạng cá chết hàng loạt từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đoàn công tác của Bộ sẽ sớm có kết quả về nguyên nhân cá chết để công bố tới nông dân.
Về đường ống xả thải của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa, đại diện bộ này cho biết đã được sự cho phép của bộ theo đúng quy định.
Cũng tại buổi làm việc, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo người dân ở.
Các địa phương có cá chết hàng loạt cần thu gom cá chết để tiêu hủy và không được dùng làm thực phẩm.
Tuy nhiên, khi không còn hiện tượng cá chết nữa, có nghĩa là những sản phẩm thủy sản đó là an toàn và người dân hoàn toàn yên tâm sử dụng.
Theo báo cáo của đại diện lãnh đạo các tỉnh, cá chết tại các vùng biển của bốn tỉnh nói trên đều có hiện tượng giống nhau như chết đồng loạt nhanh trên diện rộng khi nước thủy triều lên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã cử các đoàn trực tiếp quan trắc môi trường.
Lấy mẫu phân tích các mẫu nước, mẫu cá và các yếu tố có thể làm ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.
Tuy nhiên, cần có thêm thời gian để xác minh yếu tố độc gây ra hiện tượng cá chết bất thường này.
Bảo tàng vũ khí cổ tại Vũng Tàu vừa chính thức mở cửa đón khách trở lại tại số 98 Trần Hưng Đạo, thành phố Vũng Tàu.
Đây là bảo tàng tư nhân đầu tiên của tỉnh do ông Robert Taylor, quốc tịch Anh làm chủ và là bảo tàng tư nhân thứ 12 trong cả nước.
Bảo tàng được chia làm 3 khu trưng bày với hơn 2.000 hiện vật gồm có súng, gươm, giáo mác, lưỡi lê, quân trang quân phục của nhiều nước có niên đại từ thế kỷ 17 đến 20.
Những bộ quân phục của Anh, Pháp, Hà Lan, Nga, Đức trong các cuộc thập tự chinh và trang phục của võ sĩ samurai Nhật Bản, kỵ binh Trung Quốc, quân đội La Mã.
Súng carbine của vua Napoleon.
Súng lục của nữ hoàng Anh.
Súng máy Maxim Nga.
Không chỉ ấn tượng với sự phong phú và đa dạng của các hiện vật được trưng bày.
Bảo tàng vũ khí cổ còn mang đến những bài học thú vị.
Thông qua những câu chuyện lịch sử được chú thích cụ thể bằng các ngôn ngữ Anh, Việt, Nhật bên cạnh mỗi loại hiện vật.
Bảo tàng chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần tạo nên một sản phẩm mới mẻ cho du lịch Vũng Tàu.
Sau khi đình làng An Hải, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Thì vừa qua tại đình làng An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn.
Các tộc họ trên đảo Lý Sơn cũng đã tổ chức lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Đây là nghi lễ truyền thống của cư dân đảo Lý Sơn.
Nhằm tri ân các bậc tiền nhân trong đội Hùng binh Bắc Hải năm xưa.
Đã có công cắm mốc bảo vệ chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Vâng, và lễ khao lề thế lính Hoàng Sa góp phần phản ánh về lịch sử bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Còn góp phần khơi dậy lòng yêu nước, bảo tồn các giá trị văn hóa của cha ông.
Giúp cố kết cộng đồng, giáo dục truyền thống cho các thế hệ con cháu Lý Sơn, Quảng Ngãi nói riêng và Việt Nam nói chung.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa được các tộc họ trên đảo Lý Sơn tổ chức vào ngày 16 tháng 3 âm lịch hàng năm.
Tại đình làng xã An Vĩnh.
Trong không khí trang nghiêm, các thế hệ con cháu trên đảo và du khách đã thành kính thắp nén nhang, dâng phẩm vật.
Nhằm tạ ơn công đức của cha ông trong việc khai phá, xây dựng, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ thiêng liêng của đất nước.
Các vị hồi xưa đã đi giữ nước, hy sinh vì mình, bỏ mình Tổ quốc.
Nay nhà nước ta cũng nhớ công ơn, rồi người trong gia tộc là mất người con thân yêu, hy sinh vì nước.
Thực tiễn mất mát hy sinh của nhiều lớp người đi làm nhiệm vụ tại hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Chỉ có đi mà không có về, nên người dân đã tái hiện năm thuyền câu, linh vị, ghi danh từng dân binh.
Cùng các lễ vật mà binh phu Hoàng Sa ngày xưa phải mang theo trên thuyền.
Như muối gạo, củi, mắm, dây neo đưa ra biển khơi.
Hy vọng những phẩm vật này sẽ đến được với dân binh đang làm nhiệm vụ trên biển.
Làm cái thuyền cao này để thoát đi, đó là bình luận vẫn cùng nhân dân mong rằng là coi như cái thuyền nó sẽ ra nga cái chỗ Hoàng Sa để coi như làm nhiệm vụ coi như cho nó hoàn thành. Lễ khao lễ thuyền lính Hoàng Sa đã góp phần phản ánh về lịch sử bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam trên biển.
Đặc biệt là chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường.
Cách xây dựng biểu giá điện hiện nay của EVN, quyền lợi của người dân, người mua chỉ được xem xét ở góc độ đỡ thiệt hại hơn.
Trong khi đó, doanh thu quyền lợi của bên bán là EVN không thay đổi.
Vấn đề cốt lõi là sự minh bạch của ngành điện.
Tức là người dân có quyền được biết rõ trong từng đồng tiền mà họ trả cho EVN gồm những chi phí nào và bao nhiêu là lợi nhuận. Tháng 4.
Theo phương án bắt đầu từ 13 h ngày 23 tháng 4.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt phối hợp với công an thị xã Sầm Sơn, công an thành phố.
Các lực lượng chức năng thành lập 22.
Chốt phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Chống ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 47 đoạn thành phố Thanh Hóa, thị xã Sầm Sơn.
Và khu vực diễn ra lễ khai mạc, khu vực bắn pháo hoa, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Riêng lực lượng cảnh sát giao thông huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Hướng dẫn giao thông, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Vâng, xin được tiếp tục với câu chuyện trên những cung đường giao thông nhưng là vấn đề về chi phí khi di chuyển.
Như chúng tôi đã đề cập về việc tăng giá ở các trạm thu phí BOT trên tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Thì đang làm khó cho người dân, còn các doanh nghiệp vận tải thì đang dần mất khách hàng do chi phí vận tải bị đội lên quá nhiều.
Hệ lụy từ việc tăng phí thì không chỉ dừng lại ở thiệt hại về kinh tế.
Câu chuyện trong phóng sự sau sẽ giúp chúng ta hiểu thêm về cái việc là tăng phí trên tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Đang là nguyên nhân chính gây ra ảnh hưởng tiêu cực với các tuyến đường giao thông của các địa phương có tuyến quốc lộ 5 đi qua.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Hải Dương.
Quốc lộ 38, đoạn giao cắt với quốc lộ 5 trên địa phận huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Từ khi lệ phí ở các trạm BOT trên quốc lộ 5 tăng lên.
Tuyến quốc lộ 38 đã trở thành cung đường lý tưởng.
Để tránh lái xe container né trạm thu phí.
Có mặt tại tuyến đường này trong vòng khoảng 20 phút.
Và mặc dù bây giờ đang là thời điểm 12 giờ trưa.
Nhưng chúng tôi cũng có thể ghi nhận được là có hàng chục chiếc xe container như thế này đã di chuyển qua con đường này.
Việc tăng phí ở trên quốc lộ 5 thì đã gián tiếp gây ra tình trạng là nhiều lái xe container.
Thì đã chọn con đường này làm con đường để tránh các cái trạm thu phí vì mức phí ở đây.
Theo họ là quá cao.
Và cái điều này thì đã gây ra những cái hệ lụy lên cuộc sống của người dân xung quanh con đường này.
Đặc biệt có thể thấy rõ nhất là con đường này đang trong thời gian nâng cấp.
Thì cái tiến độ để hoàn thành việc nâng cấp sẽ bị kéo dài.
Đường bị cày nát do xe vượt quá tải trọng cho phép.
Cuộc sống người dân dọc tuyến quốc lộ 38 nhiều nơi bị xáo trộn.
Chạy qua đây là người đi qua đường còn khó.
Đấy mà ảnh hưởng đến đời sống nhân dân ở đây là vì tầm 4 5.
Giờ sáng xe nó chạy nó ổ gà nhiều, nó sóc rung nhà không làm sao mà nghỉ được.
Rời đất là không nhìn thấy đâu cả.
Công đi rời nắng, hôm nay mưa còn đỡ chứ rời nắng thì nó mù mịt lắm.
Không nhìn thấy ai vào mấy ai cả.
Đây mặt đường bị xấu là cũng đa phần là xe container đi qua.
Tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng mới.
Phí một lượt với xe container 40 feet là 760.000 đồng.
Vì thế đa phần xe container đều chọn chạy trên quốc lộ 5 cũ.
Chi phí là 200.000 đồng một trạm.
Với hai chặng thì tổng sẽ là 400.000 đồng một lượt Hà Nội Hải Phòng.
Thế nhưng vì lợi ích kinh tế.
Rất nhiều lái xe chấp nhận đi cung đường dài hơn, xấu hơn để né trạm.
Từ đầu năm của năm 2016 thì là hiện tượng mà né trạm là cũng rất là nhiều. Cả xe to, xe nhỏ đều có hiện tượng né. Lượng xe mà tham gia giao thông qua trạm là ít hơn so với trước. Mỗi lần né trạm, tài xế.

Chính vì lợi ích kinh tế này, tuyến đường như quốc lộ 38.
Hoặc các tuyến đường nhỏ liên tỉnh liên huyện khác ở Hải Dương, Duy Tiên.
Đang phải oằn mình gánh chịu hàng ngàn lượt xe tải nặng chạy qua mỗi ngày.
Các cái đường mà thiết kế với tải trọng thấp hơn.
Thì lại như là bị các cái xe lẽ ra phải đi ở trên các cái tuyến cao tốc ấy.
Chạy vào đây thì lại phá nhanh hỏng hơn.
Thì làm được đường trung ương thì đường trung ương không phát huy được.
Nhưng đường địa phương thì lại bị phá hỏng.
Đang có một thực tế đáng buồn tồn tại.
Đó là đường cao tốc hiện đại thì vắng vẻ điều hưu.
Còn các tuyến đường nhỏ hơn, nhiều ổ voi, ổ gà thì vẫn rất tấp nập.
Với chất lượng đường và mật độ phương tiện lại dày đặc như thế này.
Tai nạn giao thông sẽ luôn trực chờ.